Chuyển sang một thông tin khác, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Trong những ngày qua, trên địa bàn Nghệ An có mưa kéo dài, nhiều tuyến đường ở các huyện miền núi bị chia cắt do sạt lở nghiêm trọng.
Tuyến quốc lộ 1A đã bị sụt lún nghiêm trọng.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 8 trên địa bàn huyện Con Cuông, Kỳ Sơn, Nghệ An có mưa vừa đến mưa to.
Tại các xã Mường Tiếp, Mường Ải, mưa kéo dài khiến một lượng lớn đất đá bị sạt lở, chia cắt nhiều tuyến đường.
Cũng do ảnh hưởng của đợt mưa lớn, hơn 50 mét ta luy âm quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu, Nghệ An bị sụt lún, sạt lở.
Nhiều vị trí ở các quốc lộ, tỉnh lộ bị ảnh hưởng, gây nguy cơ mất an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Nghệ An, do ảnh hưởng của bão số 8, mưa lớn trong những ngày qua khiến 28 vị trí ta luy âm.
Ta Luy Dương bị sạt lở trên quốc lộ 16, 48 và 48D, đường tỉnh 543C và 544.
Tại Nghệ An, nhà máy thủy điện Bảng An đã xả lũ với lưu lượng là 200 m khối trên giây đến 500 m khối trên giây.
Và thủy điện Khe Bố xả lũ với lưu lượng khoảng 487 m khối trên giây đến 800 m khối trên giây.
Thời gian xả nước qua đập tràn sẽ kết thúc khi lưu lượng nước về hồ giảm về dưới mức 189,6 m trên giây.
Mưa lũ khiến hai cha con ở huyện miền núi xã Cắm Muộn và huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An bị cuốn trôi khi đi vớt củi. Hiện thi thể của hai nạn nhân.
Đã được tìm thấy.